Quốc tế hỗ trợ truy bắt đưa Bùi Quang Huy, chủ doanh nghiệp Nhật Cường Mobile vào danh sách truy nã đỏ. Thưa quý vị và các bạn, hôm nay Tỉnh ủy An Giang tổ chức lễ phong tặng, truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước Bà mẹ Việt Nam anh hùng cho các mẹ.
Và trao tặng huân huy chương độc lập cho gia đình có nhiều liệt sĩ, trao tặng, truy tặng huân huy chương và bằng khen Thủ tướng Chính phủ về thành tích kháng chiến.
Tại buổi lễ, thưa ủy quyền của Chủ tịch nước, ông Nguyễn Thanh Bình, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang.
Đã trao quyết định phong tặng danh hiệu vinh dự nhà nước Bà mẹ Việt Nam anh hùng cho bà Nguyễn Thị Hến, xã Thới Sơn, huyện Tịnh Biên.
Đã có nhiều công hiến, hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, bảo vệ Tổ quốc.
Truy tặng danh hiệu nhà nước bà mẹ Việt Nam anh hùng cho hai mẹ, tặng thưởng huân chương độc lập hạng nhì, hạng ba.
Cho 12 gia đình có con là liệt sĩ hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Truy tặng và tặng thưởng huân chương kháng chiến hạng nhất, nhì, ba cho ba gia đình và 17 cá nhân đã có thành tích trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Cũng tại buổi lễ, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang Nguyễn Thanh Bình cũng trao tặng và truy tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Cho hai cá nhân đã góp công góp sức vào cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Tiếp tục chương trình là thông tin chúng tôi vừa nhận được.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp với Công an tp Hồ Chí Minh đang kiểm tra, khám xét và bắt tạm giam anh em ông Nguyễn Thái Luyện, Nguyễn Thái Lĩnh, lãnh đạo công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Chiều nay 18 tháng 9, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp với Công an tp Hồ Chí Minh đã thực hiện lệnh khởi tố bắt tạm giam 4 tháng đối với ông Nguyễn Thái Luyện.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Địa ốc Alibaba và ông Nguyễn Thái Lĩnh, em ruột ông Luyện, Tổng Giám đốc Công ty Alibaba về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong chiều cùng ngày, Bộ Công an cùng các lực lượng phối hợp tiến hành khám xét tại trụ sở công ty Alibaba.
Các cảnh sát cơ động và cảnh sát giao thông đã phong tỏa khu vực xung quanh trụ sở này trên địa bàn quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Căn cứ kết quả điều tra, tài liệu chứng cứ thu thập được, ngày 18 tháng 9, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty Alibaba và các công ty có liên quan.
Thưa quý vị, ngày hôm nay 18 tháng 9, Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình cho biết vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Vĩnh Long có hành vi cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Đối với Nguyễn Vĩnh Long về hành vi gây rối trật tự công cộng, đánh một tiểu thương tại chợ Đồng Hới do vay tiền của đối tượng này với lãi suất cao, không có điều kiện để trả. Căn cứ tài liệu thu thập được, Công an thành phố Đồng Hới.
Đã xác định từ tháng 4 đến tháng 6 năm 2019, Nguyễn Vĩnh Long cùng với một đối tượng khác nhiều lần phát tờ rơi cho vay tại chợ Đồng Hới và chợ Nam Lý nhằm thu hút người đến vay.
Bước đầu, cơ quan công an xác định có 13 người vay tiền của đối tượng với lãi suất 182% đến 851% một năm. Hiện công an thành phố Đồng Hới đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Thưa quý vị, cũng trong ngày hôm nay 18 tháng 9, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết vừa đồng ý với đề xuất của đại diện liên doanh Việt Nga Vietsopetro về việc trả lại khu đất vàng với diện tích 1,5 ha.
Đây là khu đất thuộc khu vực phường 7, thành phố Vũng Tàu mà Ủy.
Đó đã giao để thực hiện dự án nhà ở hỗn hợp.
Theo đó, ngày 17 tháng 9, ông Lê Tuấn Quốc, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã chủ trì cuộc họp với Liên doanh Việt Nga Vietsopetro về phương án xử lý dự án nhà hỗn hợp HH1, đường Nguyễn Thái Học, phường 7, thành phố Vũng Tàu.
Tại cuộc họp, đại diện liên doanh Việt Nga Vietsopetro cho biết, phía liên doanh đã thống nhất trả lại khu đất trên cho tỉnh, đồng thời đề xuất xin hoàn lại giá trị tài sản đầu tư trên đất.
Theo thẩm định từ phía liên doanh cung cấp, tổng giá trị tài sản đã đầu tư gần 1.000 tỷ đồng với hai block nhà xe thô cao 32 tầng.
Ông Lê Tuấn Quốc đồng ý với đề xuất trên, đồng thời giao Sở Tài chính xác định giá trị tài sản trên đất, Sở Tài nguyên Môi trường căn cứ thẩm định giá từ Sở Tài chính để thực hiện thủ tục đấu giá theo quy định.
Thưa quý vị, thời gian qua do ngư trường đánh bắt ngày càng khó khăn, việc thiếu lao động đi biển khiến cho hàng trăm tàu thuyền giã cào của ngư dân Quảng Ngãi phải nằm bờ, không thể ra khơi.
Trước tình trạng này, tỉnh Quảng Ngãi đang thực hiện các biện pháp tháo gỡ khó khăn cho ngư dân.
Theo thống kê của ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi, hiện có hơn 300 tàu thuyền chuyên nghề giã cào ven biển gặp khó khăn khi hành nghề.
Nhiều nhất là ở thành phố Quảng Ngãi, huyện Bình Sơn, đảo Lý Sơn.
Tỉnh Quảng Ngãi đã yêu cầu rà soát số tàu thuyền hành nghề giã cào ven bờ, khơi xa, tình trạng thiếu lao động, thiếu vốn để có những biện pháp hỗ trợ tháo gỡ kịp thời cho ngư dân.
Đồng thời yêu cầu các hội, đoàn thể, chính quyền địa phương tổ chức gặp gỡ đối thoại, lắng nghe tâm tư của ngư dân, vận động tuyên truyền chủ tàu thuyền, ngư dân tiếp tục vươn khơi bám biển.
Đồng thời, Quảng Ngãi sẽ kiến nghị các bộ ngành, ngân hàng khoanh nợ, giãn nợ, hỗ trợ vốn, tạo điều kiện cho chủ tàu thuyền ra khơi đánh bắt, chuyển đổi nghề phù hợp.
Trong phần tiếp theo, nhiều tuyến đường tại Quảng Trị bị hư hỏng nặng do mưa lũ, gây mất an toàn cho người dân khi tham gia giao thông.
Đoàn nếu mà doanh nghiệp nào có điều kiện thì chúng ta có thể là ngoài cái việc tham dự cái hội chợ triển lãm, chúng ta có thể tổ chức cái đoàn riêng qua gặp gỡ các đối tác để trao đổi, tìm tạo cơ hội làm ăn. Hội chợ dệt may Textilis Prom 2019 là hội chợ hàng đầu về công nghiệp dệt may và tiêu dùng của Nga từ 20 năm qua.
Hội chợ năm nay thu hút hơn 2.000 công ty tham gia triển lãm hàng hóa trên một diện tích 25.000 m2, diễn ra từ ngày 17 đến ngày 20 tháng 9 tại khu triển lãm VDNKH ở thủ đô Moscow.
Thưa quý vị và các bạn, ngày mai ngày 19 tháng 9, Diễn đàn Cải cách và Phát triển 2019 sẽ diễn ra tại Hà Nội.
Bên thềm diễn đàn, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã tổ chức tọa đàm giữa tổ biên tập của Tiểu ban Kinh tế Xã hội với các diễn giả quốc tế.
Tại tọa đàm, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng đã đặt ra 7 vấn đề mà Việt Nam quan tâm trong giai đoạn phát triển mới.
Như Việt Nam nên tập trung vào những mục tiêu gì để phát triển kinh tế, phân bổ nguồn lực hiệu quả, áp dụng mô hình đổi mới sáng tạo nào.
Về cải cách giáo dục, ứng phó với biến đổi khí hậu. Thảo luận về những nội dung mà Việt Nam quan tâm, các chuyên gia quốc tế cho rằng.
Việt Nam cần phải tập trung vào cải cách thể chế, đẩy mạnh kinh tế xanh, nâng cao năng suất lao động, phát triển sản xuất kết hợp với dịch vụ.
Để trở thành mắt xích của chuỗi giá trị toàn cầu. Việt Nam cũng cần ưu tiên cho phát triển nguồn lực con người về đổi mới sáng tạo.
Các chuyên gia cho rằng Việt Nam nên tiếp thu những thành tựu của thế giới để phát triển kinh tế xã hội. Việt Nam được đánh giá là quốc gia có nhiều cơ hội.
Song thách thức phát triển cho giai đoạn tới còn nhiều vấn đề phức tạp cần giải quyết để bảo đảm mục tiêu phát triển bền vững.
Thưa quý vị, chiều nay Tổng cục Khí tượng Thủy văn thuộc Bộ Tài nguyên và Môi trường phối hợp cùng Ngân hàng Thế giới đã tổ chức hội nghị.
Các đối tác phát triển ngành khí tượng thủy văn tại Việt Nam. Tham dự hội nghị có đại diện Đại sứ quán các nước Italia, Phần Lan.
Tổ chức Khí tượng Thủy văn Thế giới, Cơ quan Hợp tác Phát triển Italia, Tổ chức Jica Nhật Bản.
Theo đánh giá.
Những năm gần đây, ngành khí tượng thủy văn Việt Nam có sự đầu tư lớn cả về nhân lực, vật lực.
Mạng lưới quan trắc ngày càng phủ kín với 200 trạm khí tượng quan trắc bề mặt, gần 800 trạm đo mưa tự động và quan trắc môi trường không khí.
Mạng lưới trạm khí tượng cao không cũng được tăng cường với 10 trạm radar thời tiết, 8 trạm đo gió trên cao và 18 trạm định vị sét.
Mạng lưới trạm quan trắc thủy văn được đánh giá là hoàn thiện nhất với gần 70% trong số 400 trạm thủy văn được tự động hóa.
Tuy nhiên, nhu cầu đầu tư của ngành khí tượng thủy văn trong 10 năm tới vẫn còn rất lớn.
Chỉ với 6 dự án trọng điểm đề xuất, tổng nguồn vốn dự kiến đã lên tới gần 250 triệu đô la Mỹ.
Phần lớn, nguồn vốn này lấy từ hỗ trợ ODA của các chính phủ Italia, Hàn Quốc, Nhật Bản, Phần Lan và Ngân hàng Thế giới, với dự kiến hơn 200 triệu đô la Mỹ.
Vốn đối ứng của chính phủ cũng cần tới khoảng 650 tỷ đồng.
Sáng nay, Sở Thông tin và Truyền thông Tp Hcm phối hợp với Hiệp hội Doanh nghiệp, Hội in thành phố khai mạc triển lãm ngành in Tp Hcm.
Và triển lãm quốc tế ngành điện máy móc thiết bị công nghệ tự động hóa Việt Nam năm hai nghìn mười chín.
Triển lãm diễn ra từ ngày 18 đến ngày 21 tháng 9, quy tụ hơn 200 gian hàng.
Đây là hoạt động triển lãm đầu tiên của ngành in tp hcm nhằm tạo môi trường thuận lợi cho các đơn vị tham gia vào hoạt động kết nối.
Giao lưu học hỏi và tích lũy kinh nghiệm, chuyển giao công nghệ.
Xúc tiến đầu tư, hợp tác kinh tế giữa các doanh nghiệp hoạt động in trong nước và quốc tế.
Triển lãm đã quy tụ hơn 200 gian hàng gồm các máy móc, thiết bị, vật tư và sản phẩm ngành in tham gia trưng bày.
Đồng thời chia sẻ ứng dụng công nghệ, giải pháp mô hình đầu tư ứng dụng công nghệ kỹ thuật.
Thiết bị in tiên tiến, tiết kiệm, thân thiện với môi trường.
Triển lãm lần này cũng thúc đẩy hoạt động giao thương, kết nối các doanh nghiệp thông qua các chương trình.
Như hội thảo giải pháp ngành in đang thực hiện để giảm tải ảnh hưởng đến môi trường.
Tọa đàm giải pháp kết nối mở rộng thị trường hoạt động in gia công cho tổ chức cá nhân nước ngoài.
Nằm trong các hoạt động của tuần lễ năng lượng tái tạo Việt Nam năm 2000.
Hôm nay, Liên minh Năng lượng Bền vững Việt Nam đã tổ chức hội thảo Tài chính xanh cho năng lượng tái tạo.
Trong ngành công nghiệp tại Việt Nam.
Tính tới tháng 7 năm 2019, điện mặt trời và điện gió là hai nguồn năng lượng tái tạo chính.
Đã được đưa vào vận.
Hành thương mại, chiếm hơn 9% tổng cơ cấu nguồn điện quốc gia.
Vượt xa mục tiêu đề ra vào năm hai nghìn hai mươi.
Tuy nhiên, việc phát triển nhanh các nguồn năng lượng tái tạo cũng dẫn đến một số thách thức.
Đặc biệt là nguồn vốn.
Cụ thể cho các hoạt động như chi phí đầu tư, số giờ vận hành nguồn điện.
Cơ sở hạ tầng lưới điện một số khu vực nhiều tiềm năng về năng lượng tái tạo.
Chưa sẵn sàng để giải phóng công suất, yêu cầu sử dụng đất lớn, nhất là các dự án điện mặt trời.
Vì vậy, cần nghiên cứu cách tiếp cận chính sách và phát triển khung pháp lý.
Để hấp dẫn các nhà đầu tư tài chính cũng như khả năng tiếp cận các nguồn vốn.
Từ các tổ chức tài chính quốc tế cho các dự án năng lượng tái tạo tại Việt Nam.
Thưa quý vị, ngày hôm nay 18 tháng 9, tức ngày 20 tháng 8 năm Kỷ Hợi.
Tại di tích quốc gia đặc biệt đền Trần Thương, xã Nhân Đạo, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Ubnd huyện Lý Nhân đã tổ chức lễ tưởng niệm 719 năm ngày mất Hưng đạo Đại vương Trần Quốc Tuấn.
Lễ tưởng niệm 719 năm ngày mất của Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn một lần nữa đã khẳng định.
Trong ba cuộc kháng chiến chống quân Nguyên Mông xâm lược thế kỷ 13.
Ông giữ vai trò quốc công tiết chế thao binh khiển tướng toàn bộ binh nghiệp nhà Trần.
Ở ông hội tụ đủ nhân, nghĩa, trí, dũng, tín. Vùng đất Trần Thương Hà Nam.
Nay là đền Trần Thương, có vị trí chiến lược quan trọng trong cuộc kháng chiến chống quân Nguyên Mông.
Tại đây, Hưng Đạo Vương đã lập kho lương để phục vụ cho cuộc chiến.
Ngày nay, lễ hội đền Trần Thương đã thu hút đông đảo nhân dân và du khách thập phương dự lễ.
Cũng trong sáng nay, tại khu di tích lịch sử văn hóa đền Trần Chùa Tháp.
phường Lộc Vượng, thành phố Nam Định đã diễn ra lễ dâng hương tưởng niệm 719 năm ngày mất.
Của Hưng Đạo Đại Vương Trần Quốc Tuấn và khai mạc lễ hội truyền thống đền Trần năm 2019.
Đây là hoạt động nhằm tưởng nhớ tri ân công lao của các vị vua Trần nói chung.
và Đức Thánh Trần Hưng Đạo nói riêng, thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của nhân dân suốt chiều dài lịch sử.
Đồng thời cũng là dịp quảng bá, giới thiệu những nét đẹp về văn hóa con người Nam Định.
Với bạn bè trong nước và quốc tế.
Ngay trong ngày khai hội, đông đảo nhân dân Nam Định và du khách đã đến dâng hương.
Tỏ lòng thành kính trước các bậc tiền nhân và hòa mình vào lễ hội.
Nhân kỷ niệm các ngày lễ lớn và thực hiện cuộc vận động toàn dân rèn luyện thân thể.
Theo gương Bác Hồ vĩ đại, Hội Nhà báo Việt Nam phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Tổ chức giải bóng bàn Cúp Hội Nhà báo Việt Nam lần thứ 13 năm hai nghìn mười chín.
Từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 9 tại nhà thi đấu Trịnh Hoài Đức, Hà Nội.
Giải đấu nhằm đẩy mạnh phong trào thể dục thể thao trong giới báo chí.
Góp phần nâng cao sức khỏe cho đội ngũ những người làm báo cả nước.
Tăng cường giao lưu, hiểu biết lẫn nhau giữa các cơ quan báo chí.
Đồng thời phát hiện những tay vợt xuất sắc trong giới báo chí.
Đối tượng tham dự giải là nhà báo, hội viên Hội Nhà báo Việt Nam.
Cán bộ nhân viên đang công tác tại các cơ quan báo chí, cơ quan quản lý báo chí.
Và các cấp hội nhà báo Việt Nam, thời gian công tác tại đơn vị từ trước ngày 21 tháng 6 năm 2018 đến nay.
Bốn nội dung thi đấu của giải áp dụng thể thức Switzerland, 5 trận đơn đối với các nội dung đồng đội.
Các nội dung đôi đơn thi đấu theo thể thức 5 ván thắng 3, giải có sự tham dự của 198 vận động viên.
Đến từ 42 cơ quan báo chí, các liên tri hội, chi hội nhà báo trực thuộc Trung ương Hội Nhà báo Việt Nam.
Và Hội Nhà báo các địa phương trong cả nước.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự 18h30 của truyền hình Nhân dân.